và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước

Cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 1. Tàu thuyền tuyệt đối không ra khơi trong điều kiện gió mạnh, sóng lớn. Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.